Tổng thống Mỹ Joe Biden đã lên án vụ xả súng mới xảy ra tại một siêu thị ở miền đông nam nước này.
Khiến 7 người thiệt mạng, bao gồm cả thủ phạm, và một số người bị thương.
Đồng thời nhấn mạnh cả nước Mỹ cần thực hiện những hành động mạnh mẽ hơn.
Cụ thể, thông báo từ Nhà Trắng nêu rõ, ông Biden cho rằng vụ việc là một hành vi bạo lực vô nghĩa.
Và gây sợ hãi, đẩy thêm nhiều gia đình vào hoàn cảnh mất mát và đau thương cùng cực.
Trong khi lễ tạ ơn đang đến gần.
Qua đây, Tổng thống Mỹ tiếp tục kêu gọi cải cách luật quản lý súng đạn tại quốc gia này.
Vụ xả súng tại siêu thị Walmart ở thành phố Chesapeake thuộc bang Virginia tối ngày 22 tháng 11.
Đã làm 7 người thiệt mạng và một số người bị thương.
Nguồn tin từ cảnh sát cho biết, nghi phạm được xác định là Andrew Ping, 31 tuổi.
Sống ở Chesapeake, quản lý tại cửa hàng Walmart.
Theo các nhân chứng, Andre đã nổ súng vào các nhân viên trong phòng nghỉ.
Khiến 6 người thiệt mạng trước khi tự sát.
Hiện cảnh sát vẫn đang tìm kiếm những người có thể bị thương hoặc nấp bên trong siêu thị rộng lớn.